Liên quan đến vụ ám sát cựu Thủ tướng Abe Shinzo, cảnh sát tỉnh Nara của Nhật Bản vừa thông báo đã thành lập một đội đặc nhiệm gồm 90 thành viên sẽ điều tra vụ ám sát cố Thủ tướng Abe theo hướng một vụ án giết người.
Nguồn tin từ cảnh sát, hung thủ sát hại cựu thủ tướng Abe được xác định là Tetsuya Yamagami, 41 tuổi.
Trong quá trình thẩm vấn, Yamagami đã xác nhận với cảnh sát rằng ban đầu y dự định tấn công lãnh đạo của một tổ chức tôn giáo mà y cho là khiến mẹ mình rơi vào cảnh phá sản do việc quyên góp.
Bên cạnh đó, nghi phạm còn cho biết y ác cảm với ông Abe vì tin rằng ông đã thúc đẩy tổ chức này tại Nhật Bản.
Khám xét nhà của đối tượng, cảnh sát đã tìm thấy nhiều vật dụng được cho là chất nổ và súng tự chế.
Khẳng định nước Nhật sẽ không bao giờ khuất phục trước bạo lực và khủng bố, Thủ tướng Nhật Bản Fumio Kishida nhanh chóng ra lệnh tăng cường an ninh cho các bộ trưởng và những chính trị gia khác sau vụ ông Abe bị ám sát.
Ông Kishida đồng thời chỉ đạo toàn bộ chính phủ nỗ lực hết mình để đảm bảo vụ tấn công không gây chậm trễ cho công việc của chính quyền.